Thống, những phong tục tập quán, những món ăn đặc sắc và thác Ma Hao hùng vĩ tuôn chảy tự bao đời.
Tất cả nằm trong một quần thể không gian sống nguyên sơ với thiên nhiên hùng vĩ và những giá trị văn hóa cổ truyền vẫn đang hiện diện, vẹn nguyên những nét độc đáo.
Nó tạo cho bản Năng Cát một tiềm năng lớn lao về du lịch văn hóa, du lịch sinh thái cộng đồng.
Để từ đó làm đòn bẩy cho phát triển kinh tế xã hội ở một vùng địa danh mang nhiều dấu tích lịch sử thủa xa xưa.